tổng cảnh sát biển có phương tiện đặc dụng để bảo quản
các phương tiện còn lại của bộ quốc phòng và ngư dân vẫn tiếp tục công tác tìm kiếm mười ba nạn nhân đang mất tích